Theo Bộ Y tế, trong 10 tháng năm 2020, cả nước có 84.411 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 13 trường hợp đã tử vong.
Riêng tại Hà Nội, từ ngày 26 tháng 10 đến ngày 1 tháng 11, trên địa bàn thành phố ghi nhận 384 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Phân bố tại 169 xã phường thị trấn, giảm 68 trường hợp so với tuần trước đó.
Theo chu kỳ dịch bệnh, tháng 11 hàng năm thường là thời điểm sốt xuất huyết tăng cao.
Bên cạnh đó, thời tiết hiện nay là điều kiện thuận lợi cho dịch bệnh này phát triển.
Vì vậy, các địa phương cần tiếp tục chủ động, triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết.
Trong đó hàng tuần cần tổ chức tổng vệ sinh môi trường, diệt long quăng bọ gậy, loại bỏ phế thải.
Hốc nước tự nhiên không cho mũi đẻ trứng, phun hóa chất diệt mũi truyền bệnh.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh, cần đến ngay các cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời, không tự ý điều trị tại nhà.